Khi Nghĩa lên xe vào thành phố Hồ Chí Minh, hai cha con ông Đoàn còn gọi video.
Lúc này thấy Nghĩa không đeo khẩu trang, ông Đoàn còn cẩn thận nhắc nhở con trai đeo vào vì sợ lây bệnh.
Đặc biệt trong cuộc điện thoại cuối cùng của hai cha con, ông Đoàn cũng dặn đi dặn lại việc đến bến xe thì gọi cho chị họ liền.
Nhưng Nghĩa đã không làm như vậy.
Còn ông Trần Văn Sơn, cậu ruột của Nghĩa chia sẻ, trước khi Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh, gia đình đã dặn dò rất chu đáo.
Họ hàng ở tp hcm cũng chuẩn bị sẵn sàng đồ đạc, thông tin liên tục để hướng dẫn Nghĩa.
Người chị họ cũng chờ suốt đêm để Nghĩa gọi ra đón.
Khi không liên lạc được, gia đình đã thấy rất lo.
Người nhà không liên lạc với cháu liền đến bến xe miền Đông xem sao.
Sau đó thì cháu mất tích cho đến khi phát hiện thi thể trên sông Sài Gòn.
Ông Sơn buồn bã nói.
Đại diện trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm nói.
Chúng tôi vô cùng đau lòng và xót xa trước thông tin này. Sáng nay.
Tôi tìm hiểu về học lực của Nghĩa tại trường.
Một số môn hiển thị điểm số rất cao, đồng thời hệ đào tạo.
Nghĩa theo học là hệ chất lượng cao, học bằng tiếng Anh.
Em ấy thực sự là một sinh viên giỏi.
Trong kỳ học vừa qua, Nghĩa đăng ký cũng khá nhiều môn.
Trong học kỳ 1, Nghĩa tham gia khá đầy đủ các buổi học online.
Nam sinh này cũng không có biểu hiện gì bất thường.
Nghĩa xếp loại giỏi trong kỳ học vừa rồi.
Cụ thể điểm trung bình tích lũy của học kỳ của Nghĩa được 8,6 điểm.
Hệ số 4 đạt 3,4 điểm.
Với năng lực học tập xuất sắc như vậy, Nghĩa chắc chắn sẽ là một kỹ sư ô tô giỏi trong tương lai.
Thế nhưng ước mơ và hoài bão của chàng thanh niên 19 tuổi sẽ mãi mãi dở dang như thế.
Bên cạnh đó, trước những nghi vấn về việc nam sinh nghĩ quẩn vì chuyện tình cảm.
Theo ông Đoàn, từ trước đến nay, Nghĩa ít đi chơi.
Thời gian gần đây Nghĩa có một số lần đi cà phê với bạn nhưng cũng về sớm.
Ông Đoàn cũng cho hay không rõ Nghĩa có tình cảm yêu đương với ai không.
Nghĩa chưa nhắc đến chuyện tình cảm yêu đương.
Tôi cũng không biết cháu có tình cảm gì với ai hay chưa, ông Đoàn nói.
Ông Nguyễn Văn Thải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tây An cho biết, gia đình đã hoàn tất lễ an táng cho em Nghĩa.
Thi thể em Nghĩa được đưa về vào sáng 16 tháng 2, khoảng 15 giờ 30 phút cùng ngày.
Gia đình đã làm lễ an táng cho em.
Bà con cả xã đều thương tiếc trước sự ra đi đột ngột của em.
Em là học sinh sinh viên giỏi ngoan hiền và còn cả một tương lai tươi sáng nên xảy ra chuyện như vậy rất đau lòng, ông Thải chia sẻ.
Ông Nguyễn Văn Cựu, ông nội của Nghĩa chia sẻ, gia đình có hai cháu trai, cả hai đều ngoan hiền, riêng Nghĩa học giỏi từ nhỏ nên gia đình rất hy vọng.
Trước bữa đi Sài Gòn, nó nói là thích ăn thịt nướng, vợ chồng tôi đi chợ mua về đãi cháu.
Nhìn nó ăn uống vui vẻ như vậy, không ngờ chỉ mấy ngày sau, tôi mất cháu.
Người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh, ông Cựu nói.
Theo ông Cựu, những ngày qua sau khi biết tin Nghĩa mất tích rồi tử vong, cả gia đình ai cũng đau đớn.
Anh trai Nghĩa là Nguyễn Văn Ca đang theo học sĩ quan ở thành phố Đà Nẵng.
Cháu Ca xin đơn vị để về nhìn em lần cuối, đã mua được vé về nhà nhưng không kịp.
Cả nhà đưa Nghĩa đi lúc 15 giờ 30 nhưng hơn 16 giờ Ca mới về tới nhà.
Hai anh em cách nhau mấy năm, từ nhỏ đã yêu thương thân thiết nhau.

Thằng Ca từ lúc biết chuyện cứ khóc, ông Cựu chia sẻ.
Nghĩa ra đi để lại cuộc đời dang dở với một tương lai tươi sáng phía trước.
Em còn chưa thực hiện được lời hứa với ông nội, chưa gặp anh trai lần cuối.
Nỗi bàng hoàng đau đớn vì mất con chưa kịp nguôi ngoai.
Thì gia đình đã hay tin nam sinh tử vong do tự vẫn.
Càng làm cho nỗi đau đè nặng thêm trong lòng cha mẹ và người thân của nam sinh.
Mới đây, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức một buổi.
Họp báo chính thức về vụ việc.
Theo đó, Công an quận Bình Thạnh đã có thông tin về nguyên nhân dẫn đến cái chết thương tâm của nam sinh này.
Đây có phải là một vụ án mạng hay không?
Nguyên nhân cụ thể của vụ việc có nhiều bí ẩn này là gì?
Hãy cùng cập nhật thông tin mới nhất ngay sau đây.
Theo đó, dẫn nguồn tin trên báo Tuổi Trẻ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tp Hcm điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 13 tháng 2, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, 22 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định.
tạm trú quận Bình Thạnh đến công an phường 26 quận Bình Thạnh.
Trình báo trưa 11 tháng 2, Nghĩa, em họ chị Nhung đi xe khách từ Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 12 tháng 2, Nghĩa đến bến xe miền Đông nhưng sau đó không ai liên lạc được.
Nhận tin báo, Công an quận Bình Thạnh chỉ đạo một số đội nghiệp vụ phối hợp với công an nhiều phường lân cận.
Ra soát địa bàn, tìm kiếm Nghĩa.
Qua trích xuất camera của bến xe miền Đông, xác định khoảng 4 giờ 45 phút sáng ngày 12 tháng 2.
Ông M, 62 tuổi, tài xế xe ôm, chạy xe máy chở Nghĩa ra khỏi khu vực bến xe.
Qua làm việc, ông M cho biết đã chở Nghĩa đến cổng trường Đại học Công nghệ Tp hcm.
Phường 25 quận Bình Thạnh, Nghĩa xuống xe và đi đâu thì không rõ.
Đến sáng ngày 15 tháng 2, công an nhận tin báo phát hiện một xác trôi sông, khuôn mặt bị biến dạng trong thời kỳ phân hủy.
Gần khu vực cầu Bình Lợi cũ, phường 13, quận Bình Thạnh nên xuống hiện trường xử lý.
Qua công tác nghiệp vụ, nhận dạng người thân, xác định thi thể trôi sông chính là nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa mất tích trước đó.
Kết quả pháp y sơ bộ cho thấy nạn nhân tử vong do ngạt nước, thời gian tử vong khoảng 2 đến 3 ngày trước đó.
Trong quá trình khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng nghi vấn về những chất dịch có trong dạ dày, khoang ngực nên đã lấy mẫu xét nghiệm chất độc.
Trong buổi họp báo, Thượng tá Trần Văn Hiếu, trưởng phòng cảnh sát hình sự cho hay, vào sáng ngày 12 tháng 2, khi Nghĩa đến bến xe miền Đông thì không liên lạc với người nhà.
Mà đi xe ôm đến Đại học Công nghệ Hutech, quận Bình Thạnh, sau đó Nghĩa đi xe ôm khác đến địa điểm khác ở đường D2.
Nghĩa đi bộ đến một khách sạn trên đường Ung Văn Khiêm, sau đó thuê phòng tại đây nghỉ ngơi.
Đến 3 giờ 55 ngày 13 tháng 2, Nghĩa đi ra khách sạn mang theo ba lô đi về hướng khu Tân Cảng.
Công an ghi nhận nạn nhân.
Đi đến hẻm 243 đường Ung Văn Khiêm, rồi đi ra hướng sông Sài Gòn.
Giờ sáng ngày 13 tháng 2, Nghĩa đã đi ra hướng bờ sông.
Camera khu vực này ghi nhận nạn nhân đã tự vẫn.
Qua quá trình khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường, Nghĩa tử vong do ngạt nước.
Trong ba lô đeo sau lưng có một cục đá 10 kg.
Thưa quý vị, khi mà gia đình nam sinh còn chưa hết bàng hoàng vì sự ra đi của con.
Thì thông tin này có lẽ sẽ khiến cho cha mẹ nam sinh này đau xót.
Mới đây thôi, gia đình còn tiễn con trai lên đường lên thành phố học.
Với những hy vọng về những tương lai sáng lạng.
Con căn dặn con đủ thứ trước khi con lên xe.
Cha mẹ nam sinh đâu thể ngờ rằng đó lại là lần cuối cùng họ nhìn thấy con trai của mình.
Thưa quý vị, hiện tại vẫn chưa có thông tin chính thức về việc tại sao nam sinh này.
Lại có quyết định kết thúc cuộc đời khi còn cả một tương lai dài phía trước.
Nhưng dù vì lý do gì đi nữa thì sự ra đi của Nghĩa cũng đã để lại một nỗi đau.
Khó có thể nguôi ngoai cho cha mẹ em.
Nuôi nấng con thành người, để rồi giờ người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Có lẽ gia đình nam sinh sẽ phải mất một thời gian dài mới có thể vượt qua được cú sốc này.
Đây cũng là một bài học cho những người trẻ hiện nay.
Hãy chia sẻ với những người thân mỗi khi cảm thấy bế tắc.
Vì tự kết liễu cuộc đời mình chưa bao giờ là cách có thể giải quyết vấn đề.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi video và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.
hẹn gặp lại